Tại Bình Dương, Hội đồng đội Trung ương phối hợp với Báo Nhi đồng và Hội đồng đội tỉnh Bình Dương đã tổ chức lễ trao giải thưởng Cánh én hồng năm 2000.
Tại buổi lễ có sự tham dự của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương. Cùng dự có nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Giải thưởng Cánh Én Hồng nhằm tuyên dương khen thưởng những giáo viên làm tổng phụ trách đội có những thành tích đặc biệt xuất sắc trong công tác đội và phong trào thiếu nhi.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải thưởng Cánh én hồng cho 10 giáo viên làm tổng phụ trách đội xuất sắc.
Dịp này, Hội đồng Trung ương đã biểu dương và trao tặng bằng khen cho 53 giáo viên làm tổng phụ trách đội tiêu biểu của cả nước.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã chúc mừng các tổng phụ trách đội được biểu dương khen thưởng và nhấn mạnh.
Cánh én hồng là giải thưởng uy tín để các tổng phụ trách đội hướng đến.
Đồng chí cũng mong muốn thời gian tới, Hội đồng đội Trung ương tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa các phong trào hành động thiết thực và đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.